Trước những khó khăn vướng mắt của các doanh nghiệp, nhà đầu tư đang hoạt động sản xuất kinh doanh.
Sáng ngày 11 tháng 10, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức đối thoại, lắng nghe ý kiến từ các doanh nghiệp.
Tại buổi đối thoại, hơn 20 ý kiến kiến nghị của các nhà đầu tư gửi đến lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi.
Và các ngành chức năng tập trung ở lĩnh vực đất đai, vốn vay, xây dựng cơ bản.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng thủ tục đất đai còn nhiều nhiêu khê khiến đơn vị mất thời gian.
Việc áp giá thuê đất ở các khu vực vùng của khu kinh tế, khu công nghiệp trong tỉnh chưa hợp lý.
Công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, doanh nghiệp cũng đề nghị cần quan tâm tạo điều kiện tài chính.
Cho vay vốn phục vụ sản xuất kinh doanh.
Đồng thời yêu cầu tỉnh Quảng Ngãi có giải pháp nhanh chóng khắc phục tình trạng nợ đọng xây dựng cơ bản nông thôn mới.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính để tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Đối thoại với doanh nghiệp, lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi đã trả lời tháo gỡ những vướng mắc khó khăn của doanh nghiệp.
Đồng thời chỉ đạo các ngành chức năng đưa ra giải pháp cụ thể để hỗ trợ những phần việc còn vướng của các nhà đầu tư doanh nghiệp.